Bệnh nhân số 419 là bệnh nhân nam 17 tuổi ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi. Hiện bệnh nhân đang được chuyển cách ly, điều trị tại Trung tâm Y tế Bình Sơn, cơ sở điều trị 2, khu công nghiệp Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi. Ca bệnh 420 là bệnh nhân nữ 71 tuổi ở phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện C Đà Nẵng.
Tính đến 6 giờ ngày 26 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 420 ca mắc COVID-19.
Trong đó 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 26 tháng 7 có 2 ca mắc mới.
Vào lúc 15 h ngày 26 tháng 7, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 15.
Và đề nghị những ai đã đến trung tâm tiệc cưới For You Palace có địa điểm.
Tại công viên trung tâm đường mùng 2 tháng 9 Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian từ 10 h 30 đến 12 h 30 phút ngày 18 tháng 7, cần.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Gọi điện thoại đến số 1900 988 975 cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Thực hiện cách ly tại nhà, khai báo y tế trực tuyến tại trang web tờkhaiyt.vn.
Hoặc tải ứng dụng ncov.
Từ địa chỉ ncov vn và thường xuyên cập nhật tình hình sức khỏe.
Đường dây nóng tiếp nhận các thông tin về COVID-19 tại trung tâm y tế các quận, huyện, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào ngày 18 tháng 7 năm 2020, bệnh nhân 416 đã đi đám cưới.
Tại trung tâm tiệc cưới và hội nghị For You Palace.
Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông và Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
Khẩn trương triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả và cấp cứu người bị nạn.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra tại khu vực cầu Trà An.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, làm 15 người thiệt mạng.
Theo đó, vào 9 h 53 phút ngày 26 tháng 7 tại km 21 735 đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Thuộc địa phận xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, xe ô tô khách loại 45 chỗ mang biển kiểm soát.
B 925 do Hoàng Trung Toản, chú thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Khi đến địa điểm trên thì bị lật sang bên đường.
Kết quả xác minh ban đầu cho thấy đây là xe chở đoàn cựu học sinh của trường Trung học phổ thông Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình tham gia kỷ niệm 30 năm ngày ra trường.
Vụ tai nạn đã khiến 15 người tử vong và 23 người đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang đã bàn giao 42 đối tượng đánh bạc ăn tiền.
Cho công an huyện Tân Hiệp để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Vào trưa ngày 25 tháng 7, lực lượng công an bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc trong vườn vắng.
Của người dân ở ấp Bình Thành, xã Tân Thành, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Với hình thức là đá gà và lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 42 đối tượng, gần 1 tỷ đồng và nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc.
Tất cả các con bạc trên có hộ khẩu thường trú tại huyện Tân Hiệp, Hòn Đất và thành phố Rạch Giá.
Cùng các địa phương khác trong và ngoài tỉnh Kiên Giang.
Công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ nhóm gồm 3 đối tượng chuyên trộm cắp xe máy.
Trước đó trong hai ngày 2 và 13 tháng 7 tại quán chay thuộc thôn Cư Chánh 1, xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy.
Đã xảy ra hai vụ mất trộm xe máy.
Xác định đây là nhóm đối tượng trộm chuyên nghiệp manh động.
Công an thị xã Hương Thủy đã nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh.
Và sau một thời gian điều tra, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng gây án.
Võ Quốc Vương, Huỳnh Công Thuận cùng chú tại thành phố Huế và Phạm Văn Kỳ, chú thị xã Hương Thủy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc hai mươi h cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo